Nha với Barcelona hồi đầu mùa giải hôm 13 tháng 8 vì hành vi đẩy trọng tài. Huấn luyện viên trưởng của Kền Kền Trắng Zidane tỏ ra rất vui mừng trước thông tin này.
Ông thầy người Pháp cho rằng sự trở lại của Ronaldo là rất cần thiết với Real Madrid vào thời điểm hiện tại.
Ronaldo đã tỏ ra rất kiên nhẫn và chăm chỉ tập luyện.
Chúng tôi tin rằng Ronaldo đang có phong độ rất tốt.
Tôi cũng chờ đợi điều tương tự đến từ Gareth Bale.
Trong 4 vòng đấu đầu tiên tại La Liga, Real Madrid chỉ thắng được 2 trận và bị đại kình địch.
Barcelona bỏ cách tới 4 điểm trên bảng xếp hạng.
Ở trận đấu đêm nay, Real Madrid sẽ được chơi trên sân nhà tiếp đón Real Betis.
Trước khi có chuyến hành quân tới sân của Alaves vào tối thứ Bảy tới.
Sau khi giã từ sự nghiệp quần đùi áo số vào năm 2000.
Rio Ferdinand đã chuyển qua tập quyền Anh như một thú vui mới.
Cựu hậu vệ của Man United thường xuyên có những bài chia sẻ về đấm bốc trên các trang mạng xã hội.
Mới đây nhất, Rio tuyên bố sẽ theo đuổi con đường trở thành võ sĩ.

Ferdinand là 82 kg và anh cần giữ nguyên con số này.
Để không vượt quá mốc 90 kg bởi trong trường hợp ấy.
Ferdinand sẽ bị xếp vào nhóm hạng nặng, nơi gồm những đối thủ thuộc diện hiếu chiến và máu lạnh nhất.
Tôi làm việc này vì đó là một thử thách.
Tôi đã giành những danh hiệu và bây giờ thì hướng tới những chiếc đai vô địch.
Trong sự nghiệp quần đùi áo số, Rio Ferdinand từng có 12 năm vinh quang ở Old Trafford.
Với Man United khi giành 6 Premier League và 1 Champions League.
Trong màu áo đội tuyển quốc gia, hậu vệ này cũng ra sân 81 lần cho đội tuyển Tam Sư.
Ghi 3 bàn và treo giày vào năm 2015 sau một mùa giải cùng Queen Park Rangers.
Đến với một thông tin của môn đua xe đạp Giro d'Italia.
Một trong ba giải Grand Tour của làng đua xe đạp thế giới trong năm.
Sẽ có sự thay đổi lớn trong năm 2019.
Trong đó, từ mùa giải năm sau, giải đua xe đạp này sẽ có 3 chặng đua.
Diễn ra ở ngoài biên giới đất nước hình chữ ủng.
Ban tổ chức giải đua Giro d'Italia đã công bố thay đổi về lịch trình giải đua sẽ diễn ra trong tháng 5 năm 2000.
Theo đó, sẽ có 3 chặng đua diễn ra tại Israel, mà cụ thể đó là 3 chặng đua đầu tiên.
Chặng 1 của giải đua năm sau sẽ diễn ra tại Jerusalem.
Là chặng đua tính giờ với lộ trình chỉ có 10,1 km.
Sau đó là chặng 2 từ Haifa đi Tel Aviv dài 167 km.
Và chặng đua từ Beersheva.
Đến Eilat với chiều dài quãng đường 226 km.
Với việc mở rộng lộ trình thi đấu.
Ban tổ chức Giro cũng cho phép có một đội đua đến từ Israel.
Được nhận đặc cách tham dự.
Giro d'Italia năm sau cũng là giải đua lần thứ 101 được tổ chức.
Đây là một trong những giải đua có truyền thống lâu đời nhất thế giới.
Như vậy sau Tour de France, La Vuelta, cuối cùng Giro d'Italia.
Cũng đã mở rộng lộ trình ra ngoài lãnh thổ quốc gia.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay.